Liên quan đến vụ một nhóm đối tượng cò mồi mời chào khách đi taxi dù hành hung nhân viên an ninh hàng không thuộc Trung tâm Hàng không Nội Bài.
Vào ngày hôm qua, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình yêu cầu xử lý nghiêm các đối tượng hành hung nhân viên an ninh hàng không theo đúng quy định của pháp luật.
Phó Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội khẩn trương chỉ đạo các lực lượng chức năng điều tra xử lý nghiêm các đối tượng hành hung nhân viên an ninh hàng không.
Theo đúng quy định của pháp luật, báo cáo kết quả lên Thủ tướng Chính phủ trước ngày 20 tháng 1 tới.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với công an và các địa phương, cơ quan liên quan.
Chấn chỉnh hoạt động đưa đón khách tại sân bay Nội Bài và các cảng hàng không trong cả nước.
Nâng cao chất lượng phục vụ, đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân và hành khách.
Ngăn chặn và xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật hoạt động của cò mồi taxi dù tại các cảng hàng không.
Đảm bảo giữ vững an ninh trật tự và an ninh an toàn hàng không.
Đồng thời xem xét xử lý nghiêm trách nhiệm của các tổ chức cá nhân liên quan để xảy ra tình trạng này.
Nhiều dịp cận Tết, 600 chai rượu ngoại không có hóa đơn chứng từ vừa bị trạm cảnh sát giao thông Hòa Hiệp.
Công an thành phố Đà Nẵng phát hiện và thu giữ.
Khoảng 8 giờ sáng ngày hôm nay tại km số 8 đường tránh Nam Hải Vân, lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã kiểm tra phát hiện xe ô tô tải mang biển kiểm soát 75C 04473 do tài xế Phan Văn Sa.
Trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế điều khiển, có chở theo 600 chai rượu được cất trong 55 thùng giấy.
Mang các nhãn hiệu khác nhau.
Tài xế không xuất trình được bất cứ hóa đơn chứng từ nào liên quan đến số rượu trên.
Theo thông tin ban đầu, tài xế khai nhận vận chuyển hàng hóa từ Huế vào thành phố Hồ Chí Minh và không biết đó là rượu.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho lực lượng quản lý thị trường tiếp tục điều tra làm rõ.
Việc Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Thanh Hóa phản ánh Cục Thuế tỉnh Thanh Hóa thu theo chỉ tiêu.
Dẫn đến việc áp đặt trong việc thu thuế doanh nghiệp.
Mặc dù Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa cho rằng không biết sự việc này, nhưng thực tế thì trong bản báo cáo.
Tổng kết công tác thanh tra kiểm tra năm 2017, giải pháp thực hiện năm hai nghìn mười chín.
Ký ngày 23 tháng 3 năm 2018 của Cục Thuế tỉnh Thanh Hóa lại thể hiện rõ việc áp chỉ tiêu.
Thông qua các con số cụ thể.
Tiếp tục là phản ánh của phóng viên thời sự. Qua báo cáo tổng kết công tác thanh tra kiểm tra năm 2017, giải pháp thực hiện năm 2018, ký ngày 23 tháng 3 năm 2018 của Cục Thuế tỉnh Thanh Hóa. Báo cáo thể hiện rõ, Cục Thuế.
qua báo cáo tổng kết công tác thanh tra kiểm tra năm hai nghìn mười bảy giải pháp thực hiện năm hai nghìn mười tám
ký ngày hai mươi ba tháng ba năm hai nghìn mười tám của cục thuế tỉnh thanh hóa

Có trường hợp nào mà bây giờ cứ là hàng năm là cứ khoán, không căn cứ vào đâu, bây giờ cái mức khoán ví dụ đối với doanh nghiệp này là mấy trăm triệu, thế thì căn cứ vào đâu để anh đưa ra mức khoán như vậy? Thế mà.

các đoàn kiểm tra tại các doanh nghiệp phòng kiểm tra thuế số một số hai quản lý
bình quân một trăm năm mươi triệu đồng một doanh nghiệp
Phải đóng với mức thuế như thế này thì bản thân người ta sẽ không có.
bình quân hai trăm linh triệu đồng một doanh nghiệp

bình quân một trăm năm mươi triệu đồng một doanh nghiệp
Theo mình, theo ý đồ cá nhân riêng của mình. Thì theo tôi nghĩ cái việc này thì nếu mà khẳng định một trong những mục đích mà gọi là không tốt đấy thì là hơi sớm. Nhưng mà muốn để xác định được đúng hay sai thì phải có cơ quan thanh tra vào cuộc và xem xét cái việc làm này có vô tư hay không. Vâng, xin cảm ơn ông đã có cuộc trao đổi với truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay. Vâng, bắt đầu từ ngày hôm nay, Hiệp
Định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP chính thức có hiệu lực.
bình quân một trăm linh triệu đồng một doanh nghiệp

bình quân tám mươi triệu đồng một doanh nghiệp

bình quân năm mươi triệu đồng một doanh nghiệp
tri cục thuế thành phố thanh hóa thị xã biểm sơn huyện tĩnh gia
bình quân tám mươi triệu đồng một doanh nghiệp
tri cục thuế thành phố thanh hóa thị xã biểm sơn ngọc lạc bá thước như xuân ngọc lạc bá thước như xuân ngọc lạc bá thước như xuân ngọc lạc bá thước như xuân ngọc lạc bá thước như xuân ngọc lạc bá thước như xuân ngọc lạc bá thước như xuân ngọc lạc bá thước như xuân ngọc lạc bá thước như xuân ngọc lạc bá thước như xuân ngọc lạc bá thước như xuân ngọc lạc bá th